Đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Cao Bằng, thống nhất một số vấn đề về đầu tư quy hoạch tại tỉnh Cao Bằng.
Năm 2017 và 2018, Cao Bằng đều đạt mức tăng trưởng khá trên 7% một năm, thu nhập bình quân đầu người trên 1.000 đô la Mỹ một năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao những kết quả mà Cao Bằng đã đạt được trong thời gian qua, nhấn mạnh Cao Bằng là tỉnh biên giới giàu tiềm năng phát triển kinh tế cửa khẩu và phát triển du lịch.
Thủ tướng đồng ý với chủ trương xây dựng cao tốc nhưng cần phải bố trí nguồn vốn một cách hợp lý.
Thủ tướng yêu cầu Cao Bằng cần tập trung mọi nguồn lực, tích cực thực hiện hiệu quả các mục tiêu kinh tế xã hội, đặc biệt quan tâm đến vấn đề phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.